Đội tuyển cờ vua trẻ Việt Nam đã tạo nên tiếng vang khi giành ngôi vô địch toàn đoàn tại giải cờ vua trẻ châu Á hai nghìn.
Tổ chức tại Sri Lanka với 8 huy chương vàng, 12 huy chương bạc và 7 huy chương đồng.
Tham dự với hơn 30 thành viên ở nhiều lứa tuổi khác nhau.
Trong đó nổi bật nhất là kỳ thủ trẻ 14 tuổi Trần Đăng Minh Quang khi giành được 3 huy chương vàng và 3 huy chương bạc.
Trở thành một trong 40 kỳ thủ lứa tuổi U14 mạnh nhất của châu Á.
Trần Đăng Minh Quang, sinh năm 2005, hiện đang là học sinh lớp 8E, trường Trung học cơ sở Lomonosov, Mỹ Đình, Hà Nội.
Đến với cờ vua từ khi 5 tuổi, Minh Quang đã sớm trở thành một kỳ thủ cờ vua có tiếng trong làng thể thao Việt Nam.
Khi vào trung tuần tháng 4 vừa qua, em đã xuất sắc giành 6 huy chương, gồm 3 huy chương vàng và 3 huy chương bạc.
Ở cả ba nội dung cờ tiêu chuẩn, cờ nhanh và cờ chớp, góp phần vào thành tích nhất toàn đoàn của cờ vua trẻ Việt Nam.
Khi mà vào lúc em 5 tuổi, mẹ em có mang một bộ quân bàn cờ về và dạy em chơi những bước đi đầu tiên.
Và từ đấy em cũng có cảm hứng và cũng khá là thích cờ, thế là đã xin bố mẹ để cho theo đuổi môn cờ vua.
Trần Đăng Minh Quang là vận động viên được Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể dục thể thao Hà Nội đào tạo từ khi 9 tuổi.
Sau đó được đầu quân cho thể thao Bắc Ninh đi thi đấu ở nhiều giải trẻ trong nước và quốc tế.
Tại giải vô địch cờ vua trẻ châu Á vừa qua, Minh Quang đứng trong top 3 của giải và đạt thành tích xuất sắc nhất từ trước tới nay.
Với thành tích này, Trần Đăng Minh Quang đã có thêm 67 điểm Elo, vươn lên top 35-40 lứa tuổi U14 châu Á.
Thành tích này em nghĩ là nó cũng khá là bất ngờ đối với em.
Thì em cũng vì thực sự là giải châu Á là một giải tầm cỡ châu lục và rất là khó. Để đạt được thành tích này thì em đã phải rất là cố gắng cũng như là nỗ lực, cũng nhờ một chút sự may mắn nữa.
Bên cạnh niềm đam mê bộ môn cờ, điều may mắn là Minh Quang được theo học những người thầy tâm huyết.
Đó là huấn luyện viên quốc tế Lương Trọng Minh. Và đặc biệt, người trực tiếp huấn luyện và chỉ đạo cho em tại các giải đấu lớn.
Là đại kiện tướng quốc tế Bùi Vinh, chủ nhiệm câu lạc bộ cờ vua kiện tướng tương lai.
Các thầy không chỉ truyền đạt cho qua.
Kiến thức về cờ vua mà còn chăm sóc em như người cha trong những lần đưa em đi thi đấu quốc tế.
Em Trần Đăng Minh Quang là một trong những em có cái năng khiếu về cờ vua.
Và đã từng theo học nhiều cái câu lạc bộ cờ, ví dụ như trường cờ Olympic, Đại học Thể dục Thể thao Bắc Ninh.
Hay là trước đây còn học ở Cung Điện Tướng hồi còn bé.
Bắt đầu sang học tại Kỷ Tướng Tương Lai cách đây khoảng 4 năm.
Thì tôi đã nhìn thấy cái tố chất của cậu bé này.
Nhận thấy là cậu bé này có khả năng phát triển và giành những thành tích cao trong các đấu trường khu vực và châu lục.
Cũng như sau này cũng có thể trở thành một trong những kỳ thủ mạnh hàng đầu của đội tuyển cờ vua trẻ.
Cũng như đội tuyển cờ vua quốc gia của Việt Nam.
Nếu được đầu tư tốt, được quan tâm và đầu tư đúng mức.
Được tạo điều kiện đi thi đấu các giải quốc tế nhiều hơn nữa.
Trong một cái tương lai không xa, tôi nghĩ là em Trần Đăng Minh Quang có khả năng sẽ trở thành kiện tướng quốc tế và đại kiện tướng cờ vua thế giới.
Hiện tại, đội tuyển cờ vua tỉnh Bắc Ninh đang có 16 vận động viên.
Trong đó có 4 vận động viên có trình độ và năng lực cao.
Kỳ thủ Trần Đăng Minh Quang cũng đang được ban huấn luyện đề nghị triệu tập lên đội tuyển quốc gia.
Để tham dự giải vô địch các lứa tuổi sẽ diễn ra tại Myanmar vào cuối tháng 6 tới.